Theo thông tin từ phòng lãnh sự Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Nga vừa có cuộc gặp với công an quận Ramensk, tỉnh Moscow, nơi xảy ra vụ cháy nhà kính trồng rau, nghi là có công dân Việt Nam gặp nạn.
Đại diện Đại sứ quán Việt Nam cho biết công an địa phương đã cung cấp một cuốn hộ chiếu Việt Nam bị cháy dở tìm được ở hiện trường.
Đại diện Đại sứ quán cũng cho biết ngay khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã kịp thời nắm bắt tình hình qua các đầu mối thông tin.
Lên đường đến hiện trường tìm hiểu và xác minh thông tin có công dân Việt Nam bị nạn trong vụ cháy này và thực hiện công tác bảo hộ công dân nếu có.
Cũng theo thông tin từ công an địa phương cung cấp cho đại diện Đại sứ quán Việt Nam, thi thể của 8 nạn nhân thiệt mạng đã được đưa vào nhà xác.
Và ngày 9 tháng 1, chính quyền địa phương sẽ tiến hành công tác khám nghiệm tử thi để xác định danh tính của các nạn nhân.